Quá trình cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Khó có thể chỉ dựa vào các nguồn lực tài chính công trong điều kiện ngân sách nhà nước gặp nhiều khó khăn trong cân đối và nợ công cao.
Do đó, việc huy động các nguồn lực xã hội, trong đó có khu vực kinh tế tư nhân, có ý nghĩa vô cùng quan trọng nhằm tạo ra những động lực mới cho sự phát triển của nền kinh tế nước ta.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn.
Để kinh tế tư nhân trở thành một động lực phát triển quan trọng của nền kinh tế.
Của đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thực tế cho thấy, việc thu hút đầu tư tư nhân vào sản xuất kinh doanh phát triển đồng bộ kết cấu hạ tầng giao thông, thủy lợi, y tế, giáo dục hiện nay.
Còn gặp nhiều khó khăn do cả những nguyên nhân chủ quan lẫn khách quan.
Đó cũng chính là căn cứ thực tiễn để ban hành nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Về phát triển kinh tế tư nhân trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nghị quyết xác định phát triển kinh tế tư nhân lành mạnh, hiệu quả, bền vững.
Thực sự trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững, không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Thực hiện tiến bộ công bằng xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Sớm đưa nước ta trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 cũng đã xác định các mục tiêu cụ thể.
Trong đó chú trọng nâng cao chất lượng hiệu quả kinh doanh trong khu vực kinh tế tư nhân.
Phấn đấu đến năm 2020 có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp.
Đến năm 2025, có hơn 1,5 triệu doanh nghiệp.
và đến năm hai nghìn ba mươi có ít nhất một triệu doanh nghiệp
Ba mươi có ít nhất 2 triệu doanh nghiệp.
Khu vực kinh tế tư nhân có thể hiểu bao gồm các hoạt động kinh tế ngoài khu vực công.
Đó là doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, hộ kinh doanh cá thể.
Nhưng ở đây, khuôn khổ sự phát triển của doanh nghiệp tư nhân trong nước.
Và hướng tới mục tiêu có 1 triệu doanh nghiệp hoạt động vào năm 2030.
Theo thống kê trong các giai đoạn vừa qua.
Chỉ có khoảng 55 60 số doanh nghiệp đăng ký vào hoạt động.
Số còn lại có đăng ký.
Nhưng không hoạt động hoặc hoạt động kém hiệu quả.
Như vậy, muốn có 1 triệu doanh nghiệp hoạt động.
Thì phải có ít nhất 1,7 triệu hoặc 1,8 triệu doanh nghiệp đăng ký.
Đó là một mục tiêu hết sức khó khăn.
Nếu tính từ năm 2000 là năm luật doanh nghiệp có hiệu lực.
Đến năm 2015, số lượng doanh nghiệp tư nhân tăng bình quân 18,9% một năm.
Trong xu hướng chậm lại.
Trong khi ở giai đoạn 2000-2005 là 22.
Giai đoạn 2005 2010 là 21.
Và giai đoạn 2010-2015 là 9,5.
Về cơ cấu, số lượng doanh nghiệp tư nhân chiếm 96,7% vào năm 2000.
Đây là giai đoạn doanh nghiệp phát triển nhanh cả về quy mô và tốc độ tăng trưởng.
Quyết định chủ yếu đến xu hướng tăng trưởng tích cực của toàn bộ nền kinh tế.
Số liệu thống kê cho thấy.
Trong năm 2017, tổng số doanh nghiệp thành lập mới và số doanh nghiệp quay trở lại hoạt động của cả nước là.
Trong đó có 126.859 doanh nghiệp thành lập mới, đạt kỷ lục cao nhất từ trước đến nay.
Và 26.448 đơn vị quay trở lại hoạt động.
Tổng số vốn đăng ký vào nền kinh tế trong năm qua hơn 3,16 triệu tỷ đồng.
Bao gồm số vốn đăng ký của doanh nghiệp thành lập mới gần 1,3 triệu tỷ đồng.
Và số vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp khác là 1,86 triệu tỷ đồng.
Theo Cục Quản lý Đăng ký Kinh doanh, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Trong 2 tháng đầu năm 2018, có 18.703 doanh nghiệp mới thành lập.
Với số vốn đăng ký là 197.333 tỷ đồng.
Tăng 29,4% về số doanh nghiệp.
Và tăng 29,3% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Như vậy, tính trung bình mỗi ngày có 300 doanh nghiệp mới ra đời.
Nhưng đó mới chỉ là con số thống kê thuần túy.
Điều quan trọng hơn là chất lượng và hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp tư nhân.
Nếu không có những biện pháp quyết liệt.
Thì doanh nghiệp tư nhân khó có thể trở thành động lực cùng với doanh nghiệp nhà nước.
Và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Tạo ra một giai đoạn khởi sắc mới về sức gia tăng sản xuất của nền kinh tế.
Thực tế vừa qua cho thấy.
Các doanh nghiệp tư nhân có những bước phát triển hết sức tích cực.
Nhưng cũng đã bộc lộ nhiều nhược điểm.
Đầu tiên là việc lựa chọn cơ hội khởi nghiệp.
Nhiều doanh nghiệp chưa xuất phát từ lợi thế so sánh của địa phương.
Lợi thế về địa lý, lợi thế của doanh nghiệp.
Muốn phát triển nóng có hiệu quả nhanh.
Mà không tạo được nền tảng cho phát triển bền vững.
Nên thực tế trong 5 năm qua.
Số doanh nghiệp tư nhân bị phá sản rất nhiều.
Một vấn đề nữa là trình độ tổ chức sản xuất kinh doanh.
Của đa phần doanh nghiệp tư nhân ở mức rất thấp.
Rất nhiều doanh nghiệp khi ở mức độ thấp.
Quy mô nhỏ thì quản lý được.
Nhưng khi mở rộng sản xuất với quy mô lớn hơn.
Kinh doanh đa ngành, đa nghề kiểu tập đoàn.
Đã đi đến đổ vỡ.
Lý do là trình độ, năng lực, kỹ năng tổ chức.
Quản trị doanh nghiệp kém, tùy tiện theo kiểu gia đình.
Mà không dựa trên nền tảng quản trị tiên tiến hiện đại.
Ứng dụng công nghệ thông tin, công nghệ số.
Không dựa trên các quy định của pháp luật.
Mà có xu hướng chụp giật, chạy theo thị hiếu.
Hiệu ứng đám đông và thậm chí dựa vào quan chức.
Nhóm lợi ích trong cơ chế xin cho để phát triển.
Kế đó là các doanh nghiệp tư nhân còn thiếu tính liên kết.
Hợp tác cạnh tranh không lành mạnh.
Chưa kể đến một bộ phận làm ăn phi pháp không minh bạch.
Chúng ta đã có một số doanh nghiệp tư nhân lớn.
Nhưng chủ yếu vẫn dựa vào lợi thế về đất đai và vốn vay.
Chưa đi sâu vào phát triển công nghệ.
Chưa biết từng bước tiếp cận với cách mạng công nghiệp bốn.
Gần đây, một số doanh nghiệp tư nhân đã chú ý hơn đến nghiên cứu phát triển công nghệ.
Trong các ngành điện, điện tử, internet, hóa dược, cơ khí chế tạo, nhựa, cao su.
Công nghệ tài chính, ngân hàng.
Và đã có những thành công bước đầu.
Song với tổng số các doanh nghiệp tư nhân.
Thì tỷ lệ các doanh nghiệp này còn chưa cao.
Các tổ chức xã hội nghề nghiệp đại diện cho quyền lợi của doanh nghiệp chưa mạnh.
Chưa có tiếng nói hành động thiết thực.
Nhiều tổ chức còn nghiêng về hoạt động hành chính.
Bề nổi, trong khi hỗ trợ doanh nghiệp chưa thật sự hiệu quả.
Đa phần các doanh nghiệp tư nhân ít đầu tư vào phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Do đó, việc ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Áp dụng công nghệ tiên tiến quản trị hiện đại còn yếu kém.
Doanh nghiệp có thể nhỏ nhưng mạnh và hiệu quả.
Trên nền tảng công nghệ tiên tiến khác với doanh nghiệp nhỏ manh mún.
Sức cạnh tranh kém.
Dựa trên lợi thế về đất đai, tài nguyên, nhân công giá rẻ.
Từ lâu, bên cạnh các tập đoàn đa quốc gia.
Còn có khái niệm công ty đa quốc gia.
Là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhưng tổ chức sản xuất và kinh doanh tại nhiều quốc gia khác nhau.
Trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Bên cạnh nguyên nhân trực tiếp là tự thân doanh nghiệp như đã nói ở trên.
Thì nguyên nhân gián tiếp từ phía nhà nước.
Cũng có tác động đáng kể tới sự phát triển của doanh nghiệp.
Đó chính là môi trường kinh doanh mà điểm cốt lõi là sự thiếu minh bạch.
Tình trạng lợi dụng những quy định hạn chế kinh doanh.
Quản lý ăn chia rất nghiêm trọng.
Bên cạnh đó là chính sách thuế.
Tuy không cao nhưng chi phí truyền thống rất lớn.
Những khoản chi phí hành chính lên đến ba mươi năm.
Gồm thuế phí và có nhiều nơi đến 50%.
Do vậy, cải cách thủ tục hành chính và môi trường kinh doanh thuận lợi.
Là điều rất cần thiết.
Một nguyên nhân nữa là chính sách của chúng ta chưa ổn định.
Thay đổi liên tục, trở thành khó lường và tạo nên rủi ro về thể chế.
Và những chính sách đó nhiều khi thiên về ủng hộ doanh nghiệp lớn.
Và doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Chưa thực sự quan tâm đầy đủ đến doanh nghiệp tư nhân.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa, hộ kinh doanh, hệ thống quản lý chưa minh bạch.
Để tốc độ tăng trưởng của kinh tế tư nhân cao hơn tốc độ tăng trưởng chung của nền kinh tế.
Phấn đấu tăng tỷ trọng đóng góp của khu vực kinh tế tư nhân vào GDP.
Để đến năm hai nghìn.
Đạt khoảng.
Đến năm 2000.
Cần tập trung vào một số giải pháp sau đây.
Thứ nhất, cần phải tạo ra một sự bùng nổ trong cải cách thủ tục hành chính.
Công bố rõ ràng người dân được quyền kinh doanh những gì.
Được tự do đăng ký kinh doanh.
Thủ tục đăng ký chỉ một cửa.
Và không cần phải phân biệt là có giấy phép mới được kinh doanh.
thứ hai cần phải tạo ra một sự bùng nổ trong cải cách thủ tục hành chính
Áp dụng công nghệ thông tin và quản lý.
Để việc kiểm tra phải theo tiêu chuẩn chung.
Chứ không chỉ mang tính chất chủ quan của người quản lý.
Hạn chế kiểm tra trực tiếp và áp dụng công nghệ thông tin.
Là một cách quản lý thông minh.
Sử dụng kết quả kiểm tra có tính chất liên thông.
Công bố rõ ràng kết quả kiểm tra.
Khi phát hiện sai thì kịp thời xử lý nghiêm khắc.
Thứ ba, cần chính sách ổn định.
Đặc biệt là chính sách thuế phí và chính sách tín dụng.
Tạo môi trường tiếp cận vốn vay.
Nhưng phải theo thị trường.
Có biện pháp thu hồi nợ xấu.
Và hạn chế các doanh nghiệp tư nhân vay tín dụng đen.
Thứ tư, hỗ trợ về thông tin và đào tạo.
Giúp các doanh nghiệp tư nhân.
Có đầy đủ thông tin về nghề nghiệp kinh doanh.
Và những thông tin liên quan đến lĩnh vực của họ.
Tổ chức đào tạo cho doanh nhân cách quản lý.
Hỗ trợ đào tạo công nhân có tay nghề.
Trong môi trường làm việc thực tế tại doanh nghiệp.
Trong các trường dạy nghề.
Trong hệ thống giáo dục.
Học sinh học hết lớp 9.
Có thể chuyển sang học trung học chuyên nghiệp nghề.
Để đi làm.
Thứ năm, khuyến khích chuyển giao công nghệ.
Khoa học kỹ thuật và xây dựng mô hình.
Liên kết theo chuỗi doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Với các doanh nghiệp lớn và tập đoàn.
Thứ sáu là vấn đề thể chế.
Quốc hội đã thông qua nhiều dự án luật.
Trong lĩnh vực kinh tế như.
Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Luật chuyển giao công nghệ.
Chính phủ đã có nhiều cố gắng cải thiện.
Môi trường sản xuất, môi trường kinh doanh.
Và năng lực cạnh tranh quốc gia.
Gắn với cải cách, kiểm soát thủ tục hành chính.
Rút ngắn thời gian khởi sự kinh doanh.
Cấp phép xây dựng.
Đổi mới đối thoại chính quyền doanh nghiệp.
Tăng khả năng tiếp cận nguồn lực.
Của doanh nghiệp, giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Tới đây, để khuyến khích sản xuất.
Nhà nước cần nghiên cứu cơ chế đặt hàng.
Các doanh nghiệp trong nước sản xuất và cung ứng.
Các sản phẩm dịch vụ.
Thay thế cho việc mua của nước ngoài.
Nhất là các sản phẩm mới có tính cạnh tranh cao.
Và sản phẩm dịch vụ công nghệ cao.
Kể cả sản phẩm thuộc lĩnh vực quốc phòng, an ninh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Để kinh tế tư nhân trở thành một động lực phát triển quan trọng.
Của nền kinh tế.
Của đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.